Từ nhiều năm nay, 40 hộ ở thôn 15 xã Ea Đá, huyện Eka, tỉnh Đắk Lắk vẫn đang phải sống chung với ô nhiễm môi trường từ trại chăn nuôi quy mô lớn ngay trong khu dân cư.
Còn chính quyền địa phương thì vẫn chưa có biện pháp triệt để để giải quyết tình trạng ô nhiễm trên.
Hồ chứa nước thải này vẫn lộ thiên như hình ảnh mà truyền hình nhân dân đã phản ánh từ cuối năm 2000.
Và điều tất nhiên, tình trạng ô nhiễm môi trường thì vẫn còn nguyên vẹn.
Người dân quanh trại chăn nuôi này tiếp tục sống trong nguy cơ nhiễm bệnh về hô hấp và cũng miệt mài gửi đơn cầu cứu tới các cơ quan chức năng của tỉnh Đắk Lắk.